Nhiều năm qua, thẻ bảo hiểm y tế được xem là chiếc phao cứu sinh không thể thiếu của mỗi người.
Với nhiều người dân, chỉ khi mắc bệnh hiểm nghèo phải nằm điều trị lâu dài.
Họ mới thấy được giá trị của tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Giảm gánh nặng chi phí khám chữa bệnh cho người dân là lợi ích thiết thực mà tấm thẻ bảo hiểm y tế mang lại.
Đặc biệt với người có hoàn cảnh khó khăn, không may bị ốm đau bệnh tật.
Thì giá trị của việc tham gia bảo hiểm y tế càng nhân lên gấp bội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội là hai chính sách nhân văn ưu việt của Đảng và Nhà nước.
Giữ vai trò trụ cột của hệ thống an sinh xã hội.
Đặc biệt, bảo hiểm y tế là hình thức bảo hiểm để chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Không vì mục đích lợi nhuận do nhà nước tổ chức thực hiện.
Và toàn dân tham gia để bảo vệ sức khỏe cho mỗi người khi ốm đau tai nạn. Chúng tôi.

Dân tộc thiểu số, khu vực đặc biệt khó khăn đã ra khỏi quyết định 861. Những người cao tuổi thì tỉnh Quảng Ninh cũng đã ban hành nghị quyết để hỗ trợ bảo hiểm y tế 100%. Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Ninh thường xuyên phối hợp với Bưu điện tỉnh.
Để tổ chức lễ ra quân tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình. Lễ phát động được tổ chức đồng loạt trong phạm vi toàn tỉnh.
Mục tiêu nhằm tuyên truyền giúp người dân hiểu sâu về ý nghĩa nhân văn.
Cũng như quyền lợi và lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình, về chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế mà Đảng, Nhà nước đang triển khai thực hiện.
Truyền thông sâu rộng về ý nghĩa, giá trị của việc hưởng lương hưu hàng tháng.
Để từ đó thay đổi nhận thức và hành động của người dân.
Vận động người dân tích cực tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình. Thì ngoài cái việc mà tư vấn ở các cái điểm bưu điện ra thì chúng tôi cũng bố trí cho các nhân viên bưu điện chúng tôi đến tại các cái điểm tập trung đông dân, người dân để làm công tác tuyên truyền. Ví dụ như là ở các cái khu chợ tập trung dân cư, các cái khu trước cổng các cái trường học, phụ huynh đón trong lúc chờ đợi. Bưu điện chúng tôi cũng xác định rằng là chủ trương là đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng. Đấy, thì như thế.
Để giúp người dân thấy rõ lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Đồng thời giúp người tham gia nắm bắt kịp thời các quyền lợi của mình.
Thời gian qua, ngành Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Ninh luôn chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến các chính sách liên quan.
Đặc biệt từ những người được thụ hưởng.
Chính sách từ tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Tham gia bảo hiểm y tế là rất là quan trọng.
Không có bảo hiểm y tế thì ví dụ như là những cái đợt nằm viện này thì tôi phải chi trả rất là nhiều.
Thế nhưng mà tôi đã được tham gia bảo hiểm y tế nên là tôi bị chi trả rất là ít.
Tôi nghĩ là người dân chúng ta sức khỏe là điều rất là quý.
Thế nên là ai cũng nên tham gia bảo hiểm y tế.
Còn đây là bà Phạm Thị Duyên, năm nay 70 tuổi, hoàn cảnh gia đình khó khăn, thu nhập không ổn định.
Nhưng từ nhiều năm nay, bà đã tham gia bảo hiểm y tế cho cả gia đình.
Nhờ vậy mà khi chồng bà ốm nặng phải nhập viện điều trị thời gian dài.
Gia đình bà đã bớt đi phần lớn chi phí.
Rất may là gia đình nhà tôi thì là có bảo hiểm.
Do đó mà lên trên đấy thì đã được bệnh viện và bên bảo hiểm hỗ trợ.
Và đồng thời là chỉ thu theo đúng mức quy định.
Do đó là được giảm đi rất là nhiều.
Thì tôi thấy rằng cái lợi ích của mua bảo hiểm là rất là có lợi.
Để mở rộng hơn nữa người dân cùng tham gia vào trụ cột an sinh xã hội.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện mô hình truyền thông theo nhóm nhỏ.
Mở rộng mạng lưới tuyên truyền viên và thu bảo hiểm y tế.
Đến tất cả các xã phường thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh.
Để huy động sự vào cuộc sâu rộng và lan tỏa tính nhân văn của chính sách an sinh đến với người dân.
Việc truyền thông nhóm nhỏ sẽ tiếp cận được trực tiếp tới người tham gia.
Phân loại được người tham gia, cái sự sát sao, sự tiếp cận của người cán bộ.
Của nhân viên thu bảo hiểm xã hội tới người tham gia sẽ là sự gần gũi.
Và do đó là cũng am hiểu hơn và lúc này sẽ khơi gợi được rất là những nhu cầu.
Những mong muốn của người tham gia để lúc đó người tham gia sẽ tham gia.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế một cách tự nguyện.
Tính đến hết tháng 11 năm 2023, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đạt hơn 95%.
Để có được những thành tựu này là kết quả của sự vào cuộc tích cực thường xuyên liên tục.
Của cả hệ thống chính quyền trong toàn.
Tình cũng như sự đồng lòng của người dân. Từ đó, người dân hiểu được bảo hiểm y tế là chính sách an sinh xã hội.
Thể hiện tính nhân đạo, nhân văn sâu sắc và tinh thần tương thân tương ái.
Chia sẻ rủi ro giữa người khỏe với người ốm, giữa người trẻ với người già.
Giữa người có thu nhập cao với người có thu nhập thấp.
Tấm thẻ bảo hiểm y tế chính là người bạn đồng hành của nhiều hộ gia đình.
Trên hành trình bảo vệ, chăm sóc sức khỏe.